Xin kính chào và mời quý vị cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin đến từ thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng công an thành phố vừa triệt xóa thành công một nhóm đối tượng.
Thực hiện hàng loạt vụ cướp giật tài sản của người đi đường trên địa bàn tp Hồ Chí Minh.
Các đối tượng trong băng nhóm này gồm Nguyễn Tiến Quang sinh năm 1999, Trịnh Minh Hoài sinh năm 1998.
Và Lăng Kim Sang sinh năm 1988, cùng chú tại quận 10, tp hcm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận rủ nhau đi cướp giật để lấy tiền mua ma túy.
Qua cách chơi của một trò chơi điện tử thông thường, nhiều đối tượng đã lợi dụng để tổ chức cho người đặt cược lấy điểm quy đổi thành tiền.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt quả tang một nhóm đối tượng đang đánh bạc trên máy trò chơi điện tử bắn cá.
Tại một siêu thị ở trung tâm thành phố.
Tại cơ sở kinh doanh game bắn cá do Hồ Trung Dũng, chú quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng quản lý.
Công an quận Thanh Khê phát hiện bốn đối tượng gồm ông Văn Nghĩa, Hồng Quốc Huy, Huỳnh Văn Dũng, Phạm Khắc Kiệt.
Đều 21 tuổi, cùng chú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, đang hướng dẫn cho hơn 20 con bạc đặt cược.
Vật chứng gồm 6 máy bán cá, 8 điện thoại di động, sổ sách, máy móc liên quan đến việc quy đổi điểm thành tiền và gần 70 triệu đồng tiền mặt.
Công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh vừa phối hợp với các cơ quan liên quan tiến hành lệnh bắt tạm giam Hà Văn Nam.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hà Văn Nam bị bắt tạm giam vì liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng tại trạm thu phí BOT Phả Lại.
Xảy ra vào ngày 31 tháng 12 năm 2018 tại xã Đức Long, huyện Quế Võ.
Và vào trước đó thì tháng 1 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quế Võ cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, tạm giam 6 đối tượng khác cũng vì hành vi gây rối trật tự công cộng tại trạm BOT Phả Lại.
Liên quan đến sự việc học sinh trường mầm non Thanh Khương, Bắc Ninh ăn phải thịt lợn nghi nhiễm sán.
Hiệu trưởng trường mầm non Thanh Khương đã bị đình chỉ công tác 15 ngày để phục vụ công tác điều tra vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hiện tại hơn 500 học sinh của trường đã nghỉ học do liên quan đến tình trạng thịt lợn nghi nhiễm sán gạo.
Gà đông lạnh, chân gà hư hỏng liên tiếp được nhập vào bếp ăn của nhà trường.
Nấu cho học sinh mầm non ăn trong những ngày qua.
Nhà trường cũng đã dừng hoạt động bếp ăn bán trú trong 2 tuần để phục vụ công tác điều tra, dừng nhập thực phẩm từ công ty Hương Thành.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định xử phạt hành chính 98 triệu đồng và đình chỉ 4 tháng.
Đối với cơ sở sản xuất bánh mì bánh ngọt do bà Đoàn Thị Ngọc Vương, chú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ làm chủ.

Sở này đã cung cấp bánh mì khiến cho 88 người bị ngộ độc thực phẩm trong các ngày từ 23 đến 27 tháng 1 năm 2000.
Theo kết luận, cơ sở sản xuất bánh mì, bánh ngọt này đã vi phạm các quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đặc biệt là thành phần dăm bông, rau sống có trong bánh mì đã nhiễm salmonella.
Trong khi thành phần dưa chua có hàm lượng Clostridium perfringens vượt ngưỡng cho phép.